Ngày 24 tháng 4 tại thành phố Đà Lạt, Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam tổ chức hội thảo đánh giá kết quả thực hiện nghị quyết 24 về công tác dân tộc.
Qua 15 năm triển khai thực hiện nghị quyết 24 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 9 về công tác dân tộc tại tỉnh Lâm Đồng có nhiều chuyển biến tích cực.
Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Lâm Đồng đã xây dựng được nhiều mô hình mới có hiệu quả, thu hút các tầng lớp phụ nữ đến với tổ chức hội, trong đó có phụ nữ dân tộc và tôn giáo.
Tại hội thảo, các đại biểu đã thảo luận, đóng góp nhiều ý kiến nhằm cung cấp thông tin giúp cho Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam có đánh giá sát thực tế tình hình công tác dân tộc, tôn giáo tại Lâm Đồng.